Văn phòng Chính phủ đã tổ chức họp báo Chính phủ thường kỳ dưới sự chủ trì của Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng. Cuộc họp nhằm cung cấp cho báo chí những thông tin nổi cộm trong tháng 7.
Trả lời câu hỏi của báo chí liên quan đến những vụ gian lận thi cử xảy ra gần đây, Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Hữu Độ cho biết sẽ căn cứ vào kết luận điều tra của Bộ Công an để xử lý phù hợp đối với những địa phương gian lận trong thi cử trong kỳ thi vừa qua.
Đồng thời khẳng định không có vùng cấm trong xử lý sai phạm, các trường hợp vi phạm sẽ bị xử lý nghiêm. Cụ thể thì sẽ căn cứ vào.
thứ trưởng bộ giáo dục và đào tạo nguyễn hữu độ cho biết sẽ căn cứ vào kết luận điều tra của bộ công an để xử lý phù hợp đối với những địa phương gian lận trong thi cử trong kỳ thi vừa qua

Cách chức Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ Công an Trung ương nhiệm kỳ 2011-2016 đối với Thượng tướng Trần Việt Tân, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết, các hình thức kỷ luật hết sức nghiêm túc, nghiêm minh.

Liên quan đến hệ thống đào tiền ảo Sky Mining và quản lý tiền điện tử tại Việt Nam được thực hiện như thế nào? Phó Thống đốc Ngân.
Nhà nước cho biết, hiện nay các quy định pháp lý hiện hành chưa có định nghĩa cụ thể về tài sản ảo và tiền ảo.
Bên cạnh đó, Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải cũng bổ sung thêm nội dung liên quan đến tiền ảo.
Đây là vấn đề chính phủ rất quan tâm.
Theo Nghị định 69 ngày 15 tháng 5 năm 2018 của Chính phủ, quy định chi tiết một số điều của Luật Quản lý ngoại thương.
Mặt hàng mã HS 8471.80.90 không thuộc danh mục hàng hóa bị cấm nhập khẩu. Do đó, các doanh nghiệp được phép nhập khẩu các mặt hàng này mà chỉ phải làm thủ tục hải quan để nhập khẩu. Hiện nay mà như chúng ta đã biết thì kể cả tiền ảo.

Cũng đã theo chỉ đạo của Thủ tướng thì cũng đã chủ trì phối hợp với Bộ Tài chính và các cơ quan có liên quan.
Kể cả Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, Bộ Tư pháp thì cũng đã xem xét và đưa ra cái đề xuất là tạm ngừng nhập khẩu cái máy xử lý dữ liệu tự động khai thác tiền ảo theo thẩm quyền và quy định pháp luật hiện hành.
Thế nhưng mà các quý vị đã biết là theo luật thì hiện nay thì lại không cấm, cho nên là chúng ta phải có cái đề xuất theo quy định là thế nào thì được cấm trong những cái trường hợp nào.
Thì chúng tôi sẽ tiếp tục tổng hợp các ý kiến để trình Thủ tướng Chính phủ.
Để có thể đưa ra cái quyết định để cấm nhập khẩu ngay cái từ gốc là cái máy đào tiền ảo.
Về việc hàng Trung Quốc tuồn sang Việt Nam để được hưởng các ưu đãi xuất đi Mỹ, Thứ trưởng Bộ Công Thương cho biết.
Với tình hình như hiện nay, ta có thể tính đến những trường hợp xấu nhất có thể ảnh hưởng đến Việt Nam.
Bộ Công Thương đã có đề xuất và báo cáo chính phủ.
Chính phủ đã ban hành Nghị định 31/2018 có hiệu lực thi hành từ ngày 8.
Quy định chi tiết luật quản lý ngoại thương về xuất xứ hàng hóa.
Nghị định này cũng quy định về xuất xứ hàng hóa xuất khẩu, nhập khẩu và áp dụng với thương nhân, cơ quan tổ chức, cá nhân khác.